Trong hai ngày 15 và 16 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao các quyết định của Chủ tịch nước.
Bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế, Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đồng thời tin tưởng các tân tư lệnh ngành sẽ phát huy tinh thần đoàn kết.
Thực hiện tốt hơn nữa chức năng, nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao.
Chiều ngày 15 tháng 11, tại trụ sở Bộ Y tế, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Thanh Long đã được Quốc hội phê chuẩn và Chủ tịch nước bổ nhiệm chức danh Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và trao quyết định bổ nhiệm cho đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Đồng chí Nguyễn Thanh Long, sinh năm 1966, có học hàm giáo sư, học vị tiến sĩ y học.
Được Quốc hội phê chuẩn vào chức danh Bộ trưởng Bộ Y tế ngày 12 tháng 11.
Và sau đó được Chủ tịch nước ký quyết định bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những đóng góp của đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Một người lãnh đạo có trình độ, kinh nghiệm và đã trải qua nhiều vị trí.
Từ công tác chuyên môn cho đến công tác quản lý trong ngành y tế.
Đặc biệt, khi dịch COVID-19 xảy ra và bùng phát, đồng chí đã nhanh chóng phát huy vai trò tham mưu cho chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia nhiều quyết sách quan trọng, góp phần vào thành công trong cuộc chiến với covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh trong thời gian tới, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cần chỉ đạo ngành y tế thực hiện tốt 10 nhiệm vụ.
Trong đó nhiệm vụ đầu tiên là kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19, không để dịch quay trở lại.
Đồng thời kiểm soát tốt dịch bệnh truyền nhiễm khác như bạch hầu, sốt xuất huyết, cúm mùa và dịch tả.